truy bắt đối tượng nguyễn văn có còn gọi là út có kẻ đã dùng súng đến nhà truy sát vợ chồng người anh trai

Đây là những vật chứng mà đối tượng Nguyễn Văn Có để lại hiện trường sau khi gây án.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho công tác khám nghiệm hiện trường, đề phòng đối tượng để lại chất nổ.
Cơ quan điều tra đã mời lực lượng bộ đội công binh thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Phước đến phối hợp kiểm tra.
Đến giờ, anh Nguyễn Thái Hùng, con trai lớn của ông Nguyễn Văn Thấy và bà Bùi Thị Đàn.
Vẫn chưa hết bàng hoàng khi tận mắt chứng kiến bố mẹ mình bị truy sát.

Bỏ trốn, bị thương tích nặng do trúng đạn, bà Bùi Thị Đàn đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ông Nguyễn Văn Thấy hiện vẫn đang cấp cứu tại bệnh viện.
Riêng anh Nguyễn Thái Hùng, mặc dù cũng bị đối tượng dùng súng bắn về phía mình nhưng đã may mắn thoát nạn.
An, Nguyễn Văn Sơn và Phan Văn Lập đều ở thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Văn Trường ở tỉnh Hải Dương, Nguyễn Văn Duẩn và Nguyễn Thành Luân cùng ở tỉnh Hưng Yên và Phan Văn Trung ở tỉnh Gia Lai về tội cưỡng đoạt tài sản.
Vào ngày 16 tháng 9, Công an huyện Yên Mỹ nhận được đơn trình báo của công ty cổ phần cơ khí Ngô Gia Tự có trụ sở tại cụm công nghiệp Ngọc Hồi, Thanh Trì, Hà Nội.
Về việc vào tối cùng ngày có khoảng 20 người tự xưng là công ty dịch vụ bảo vệ và mua bán nợ Bảo An đi 4 xe ô tô đến khống chế.
Và lấy đi 8 xe ô tô khách loại 47 chỗ trong công ty.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định vào tháng 6 năm 2016 và tháng 12 năm 2016, công ty cổ phần cơ khí Ngô Gia Tự có hợp đồng bán cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại ô tô Trường Xuân.
Ở xã Phủ Lỗ, Sóc Sơn, Hà Nội 23 xe ô tô với tổng giá trị trên 54 tỷ đồng.
Công ty Trường Xuân đã thanh toán cho công ty nhà máy ô tô Ngô Gia Tự trên 33 tỷ đồng và được nhà máy này bàn giao 14 xe ô tô.
Còn nợ hơn 21 tỷ đồng nên nhà máy ô tô Ngô Gia Tự chưa làm thủ tục bàn giao 9 xe ô tô.
Nhưng đã bản giao toàn bộ hồ sơ của 9 xe trên cho công ty Trường Xuân làm thủ tục vay vốn ngân hàng.
Sau khi có hồ sơ của 9 xe trên, công ty Trường Xuân đã thực hiện giao dịch bán toàn bộ lô hàng trên theo giấy tờ cho công ty trách nhiệm hữu hạn GB Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn GB Hà Nội lại bán cho công ty cổ phần đầu tư quốc tế Việt Hàn.
Sau đó, công ty cổ phần đầu tư quốc tế Việt Hàn đã dùng toàn bộ giấy tờ.
Các xe trên làm tài sản thế chấp tại ngân hàng OCB.
Sau đó công ty Bảo An đã có hành vi cho người vào công ty Ngô Gia Tự khống chế tổ bảo vệ đang làm nhiệm vụ.
Đồng thời cẩu 8 xe ô tô ra khỏi nhà máy mang đi gửi chỗ khác thì bị phát hiện.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ba đối tượng người Trung Quốc về tội sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử để thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Và cùng ngày thì Công an tỉnh Nghệ An cũng đã tổ chức lễ trao thưởng cho ban chuyên án thuộc Công an thành phố Vinh về thành tích đặc biệt xuất sắc này.
Trước đó vào ngày 11 tháng 9, sau khi một thời gian dài xác lập chuyên án.
Công an tp Vinh chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Phòng An ninh Đối ngoại và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An ập vào khách sạn ở thành phố Vinh.
Bắt giữ ba đối tượng Dương Trường Tài, Đặng Thông Thông và Luyện Vũ cùng chú tại tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Tại hiện trường, ban chuyên án thu giữ 333 thẻ ngân hàng giả, trong đó có 319 thẻ đã được quét thông tin về chủ tài khoản.
Hai thẻ đã bị rút tiền khỏi tài khoản với số tiền trên 300 triệu đồng và 14 thẻ trắng.
Cùng ba bộ thiết bị điện tử, máy tính, thẻ nhớ và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại lễ biểu dương, ghi nhận thành tích xuất sắc của ban chuyên án, Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An.
Ủy ban nhân dân tp Vinh đã khen thưởng cho ban chuyên án 70 triệu đồng.
Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ 2019-2024 đã hoàn thành các chương trình, nội dung và mục tiêu đề ra.
Vào chiều nay, thì đại hội đã tiến hành phiên bế mạc ra mắt Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
Và thông qua nghị quyết đại hội. Tới dự có đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị.
Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu tại đại hội, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Chính phủ đang xây dựng chính phủ kiến tạo, đồng hành cùng người dân và doanh nghiệp.
Vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp ngày càng quan trọng.
Chính phủ mong muốn Mặt trận Tổ quốc sẽ đồng hành cùng chính phủ trong tăng cường nắm tình hình.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền trong việc cung cấp thông tin, định hướng dư luận.
Phát huy hiệu quả các hình thức tuyên truyền, vận động nhân dân hiểu và tự nguyện chấp hành chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, qua đó xây dựng sự đồng thuận của xã hội.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cần phối hợp chặt chẽ với chính quyền các cấp.
Tổ chức các cuộc vận động, phong trào thi đua yêu nước, xây dựng đời sống văn hóa, giải quyết các vấn đề xã hội.
Chăm lo cho các đối tượng chính sách, người nghèo, giữ vững ổn định an ninh trật tự tại cơ sở.
Thực hiện tốt vai trò giám sát, phản biện xã hội, vận động nhân dân tham gia phòng chống tham nhũng lãng phí.
Trong thời gian tới, Chính phủ sẽ tiếp tục hoàn thiện, cụ thể hóa các cơ chế chính sách liên quan đến công tác mặt trận.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Tiếp tục được tín nhiệm giữ chức Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
Tiếp tục phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chiều nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Đã trình bày tờ trình về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Trình bày trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Dự thảo luật gồm 2 điều, điều 1 gồm 20 khoản quy định về việc sửa đổi bổ sung một số điều của luật hiện hành.
Điều 2 quy định về hiệu lực thi hành, cùng với đó sửa đổi 18 điều, bổ sung 3 điều của luật hiện hành.
điều ba quy định về hiệu lực thi hành cùng với đó sửa đổi mười tám điều bổ sung ba điều bổ sung ba điều
điều bốn quy định về hiệu lực thi hành cùng với đó sửa đổi mười tám điều bổ sung ba điều bổ sung ba điều

điều sáu quy định về hiệu lực thi hành cùng với đó sửa đổi mười tám điều bổ sung ba điều bổ sung ba điều

điều chín quy định về hiệu lực thi hành cùng với đó sửa đổi mười tám điều bổ sung ba điều bổ sung ba điều

điều mười hai quy định về hiệu lực thi hành cùng với đó sửa đổi mười tám điều bổ sung ba điều bổ sung ba điều